Bảo hiểm xã hội Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, năm 2019, cơ quan bảo hiểm xã hội thành phố đã chuyển hồ sơ 72 doanh nghiệp trốn đóng, nợ đọng bảo hiểm xã hội.
Với số tiền 132 tỷ đồng sang cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh để đề nghị xử lý hình sự.
Đây là việc làm cần thiết để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Sau khi chuyển hồ sơ cho cơ quan cảnh sát điều tra, đã có 6 đơn vị đã cơ bản trả hết nợ.
Và cơ quan bảo hiểm xã hội đã làm đơn đề nghị rút tên các doanh nghiệp này.
Và cơ quan cảnh sát điều tra chấp nhận đưa ra khỏi danh sách khởi tố.
Trong số 66 doanh nghiệp, còn lại có 64 đơn vị đã khắc phục một phần tiền trốn đóng bảo hiểm xã hội.
Và cơ quan điều tra đang tiến hành thủ tục điều tra theo quy định.
Tổng số tiền mà các doanh nghiệp đã khắc phục đóng cho bảo hiểm xã hội là 46 tỷ đồng.